Thưa quý vị, theo thông tin cập nhật đầu giờ chiều nay theo giờ Việt Nam.
Đoàn cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam bắt đầu triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn.
Đoàn được chia làm hai nhóm trực tiếp tìm kiếm cứu nạn và nhóm thứ hai sắp xếp các thiết bị.
Phương tiện, rà soát trang thiết bị y tế hỗ trợ, chuẩn bị các điều kiện để thay ca cho nhóm trực tiếp.
Cứu nạn cứu hộ tại hiện trường. Trong ngày 11 tháng 2, đoàn đã đưa được 3 thi thể trẻ em ra ngoài.
Qua khảo sát, bên trong vẫn còn nhiều người mắc kẹt, có mùi hôi thối bốc ra và khả năng sống.
Của các nạn nhân rất mong manh. Trước đó vào ngày hôm qua mùng 10 tháng 2, đoàn công tác gồm 24 chiến sĩ.
Tinh nhuệ đã tới Thổ Nhĩ Kỳ. Khoảng 1 giờ sáng theo giờ Thổ Nhĩ Kỳ ngày 11 tháng 2, đoàn công tác.
Đã tới địa điểm cứu nạn, dựng lều dã chiến để nghỉ ngơi, song song với công tác khảo sát, lên phương án.
Tin an ninh trật tự, hôm nay tại bản Pú Múa, xã Mường Mươn.
Huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, hai đối tượng đã bị bắt giữ về hành vi tàng trữ vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy. Hai đối tượng Quảng Văn Thiện sinh năm 1989 và Cà Văn Thu.
Sinh năm 1986, cùng trú tại thị trấn Mường Trà, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên. Tang vật thu giữ.
Gồm 2.000 viên ma túy tổng hợp, 300 g chất bột màu trắng nghi là heroin và hai điện thoại di động.
Đối tượng Võ Việt Phát trú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an huyện Trảng Bom tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Trước đó, Phát đã đột nhập vào nhà một người dân.
Ở xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai trộm tiền mặt và nhiều trang sức bằng vàng. Tổng số.
Tài sản trộm cắp trị giá hơn 200 triệu đồng. Tìm cách trốn thoát ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Phát vẫn xa lưới khi công an huyện Trảng Bom tiến hành điều tra bắt giữ.
Một vụ vận chuyển gần 6 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc vừa bị phòng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Quảng Trị phát hiện.
Trước đó tại km số 37, quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã kiểm tra xe ô tô do Võ Tá Ý.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển. Quá trình kiểm tra, phát hiện trên xe vận chuyển hơn
Bao tải có chứa các sản phẩm động vật có trọng lượng khoảng gần 6 tấn.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc của số sản phẩm động vật nói trên.
Tại cơ quan công an, lái xe Ý khai nhận được thuê vận chuyển số hàng nói trên từ Huế đến Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Thưa quý vị, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên các tuyến đường, lực lượng cảnh sát giao thông.
Luôn là những người kịp thời hỗ trợ giúp đỡ nhân dân khi gặp khó khăn hoạn nạn.
Và vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay.
Ngay khi phát hiện chiếc xe ô tô Mercedes bất ngờ bốc cháy dữ dội trên đường Phạm Hùng hướng đi Khuất Duy Tiến.
Đội cảnh sát giao thông số 6 phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cùng với người dân gần đó.
Đã nhanh chóng dùng bình chữa cháy dập tắt đám cháy.
Ngay khi phát hiện khói bốc lên từ nắp capo, một chiếc xe ô tô lưu thông theo hướng Mai Dịch về Khuất Duy Tiến.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 6 đã nhanh chóng hô hoán, ra hiệu lệnh dừng xe, hỗ trợ xử lý.
Khi bắt đầu chuẩn bị phương tiện để đi làm nhiệm vụ ra chốt chỉ huy điều khiển giao thông.
Thì chúng tôi từ vị trí cửa đội đã phát hiện phía trước cách khoảng tầm 100 mét thì là có xảy ra một vụ cháy xe ô tô.
Phương tiện đã bị cháy ở phía trước lắp cabo và lửa bốc lên rất lớn.
Thì tôi đã hô tất cả những anh em có mặt ở đội thời điểm đấy.
Và người dân xung quanh là để ra cùng công tác để chữa cháy.
Lúc đấy thì mình cũng đang trông giữ xe thì thấy có đồng chí cảnh sát giao thông hô lên là có cháy xe.
Thì mình cũng chỉ biết là chạy vào bãi xe lấy mấy bình chữa cháy ra để xịt thôi.
Trong lúc đấy thì cũng hơi bất ngờ nên mọi người cũng đang hốt hoảng chạy.
Nói chung là mọi người vào dập cũng rất là nhanh.
Là người dân buôn bán kinh doanh gần đó, trong nhà luôn để sẵn hai bình chữa cháy.
Chị Nguyễn Thị Hòa cũng đã hỗ trợ hết sức.
Đồng hành với lực lượng cảnh sát giao thông tham gia dập lửa.
Người thì chạy vào lấy bình chữa cháy, người thì xin nước.
Mình cứ thế mình hỗ trợ mà các chú công an cũng thế.
Cứ ai đi xuống là cũng cầm theo một bình chữa cháy.
Sẵn sàng ứng cứu cho người dân trong lúc gọi là nguy cấp như thế là rất tốt.
Bằng việc kịp thời huy động 9 bình chữa cháy của đội cảnh sát giao thông.
Cũng như của các hộ dân gần đó.
Đám cháy đã được dập tắt nhanh chóng và không để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Cái vụ cháy xe ô tô của cá nhân cũng như của tổ chức thì là nó rất nguy hiểm.
Đến cho người tham gia giao thông.
Thứ nhất là nó liên quan đến cháy và cộng khi nó phát vào bình xăng nó sẽ cháy nổ.
Chính vì thế là lực lượng anh em chúng tôi nhanh chóng kịp thời phát hiện.
Để dập tắt ngay đám cháy phát sinh từ đầu.
Không để nó lan rộng ra thì cứu được tài sản cho nhân dân.
Trong những giờ làm nhiệm vụ thì có những tình huống xảy ra.
Ví dụ như xe gặp sự cố hay là cháy nổ.
Hay là những cái vấn đề mà xảy ra va chạm trên đường.
Thì chúng tôi luôn nâng cao tinh thần để giúp sức.
Và cái thứ hai là để phục vụ nhân dân được tốt nhất.
Thưa quý vị, một người đàn ông ở Trà Vinh đã dẫn theo hai con đến Đắk Nông.
Để làm công việc hái tiêu thuê.
Tuy nhiên không xin được việc làm nên đành dẫn hai con đi bộ quay về.
Vì không có tiền nên ba bố con phải xin bánh mì ăn và ngủ ngoài đường.
Đến rạng sáng ngày 9 tháng 2, ba bố con đã may mắn gặp được những người tốt bụng giúp đỡ.
Những người tốt bụng đó là các chiến sĩ công an phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông.
Khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên đường.
Thì thấy người đàn ông dắt theo hai con nhỏ đi trong đêm tối.
Trên đoạn đường vắng người không an toàn, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Các anh đã dừng lại hỏi thăm.
Cảm thông trước hoàn cảnh khó khăn đó, tổ công tác đã đưa ba bố con đi ăn uống.
Đồng thời mua vé xe khách để người đàn ông cùng các con quay về quê an toàn.
Hành động của các chiến sĩ cảnh sát giao thông tuy nhỏ nhưng có ý nghĩa lớn đối với người đàn ông lúc đó.
Khiến anh và các con rất cảm động và nhớ mãi về những chiến sĩ công an.
Luôn là điểm tựa của nhân dân trong mọi hoàn cảnh.
Mở đầu là thông tin.
Từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Bộ Công an.
Vào khoảng 1 giờ sáng nay theo giờ địa phương, đoàn công tác cứu nạn cứu hộ quốc tế.
Với 24 thành viên thuộc Bộ Công an đã đến và bắt đầu những hoạt động cứu hộ đầu tiên.
Tại thành phố Adiyaman, phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là một trong những nơi chịu thiệt hại nặng nề bởi thảm họa động đất vào hôm 6 tháng 2 vừa qua.
Dù tới thành phố Adiyaman giữa đêm và thời tiết lạnh âm 6 độ.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã lập tức tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
Tại một tòa nhà bị đổ sập có khoảng 15 người đang bị vùi lấp bên trong.
Phương án cứu nạn cứu hộ đang được chuẩn bị thống nhất một cách kỹ lưỡng và chi tiết.
Bởi các tòa nhà ở đây vẫn có dấu hiệu sụp đổ bất cứ lúc nào.
Yêu cầu đặt ra là nhanh chóng tìm kiếm người bị nạn và bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.
Việc dựng lều trại cũng đang được khẩn trương tiến hành để phục vụ và tốt nhất cho công tác tìm kiếm nạn nhân.
Đoàn công tác cũng phân công cán bộ chiến sĩ hỗ trợ tham gia việc phân loại thiết bị y tế đưa đến người dân bị nạn.
Điều kiện khó khăn, địa hình phức tạp, nguy hiểm, nhưng các chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam đã quyết tâm vượt qua.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ để cứu sống người dân nơi đây.
Chuyển sang thông tin khác.
Tại bản Pù Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, hai đối tượng đã bị bắt giữ về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Quảng Văn Thiện sinh năm 1989 và Cà Văn Thu sinh năm 1986 cùng trú tại thị trấn Mường Trà, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ gồm 2 viên ma túy tổng hợp, 300 g chất bột màu trắng nghi là heroin và hai điện thoại di động.
Một nhóm thanh niên là nữ tụ tập tại một căn nhà trên địa bàn xã Phước Hậu, huyện Long Hồ.
Để sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện và bắt giữ.
Bước đầu làm việc, các đối tượng khai nhận căn nhà trên là do Trần Trung Nhân đứng ra thuê khoảng 6 tháng nay.
Qua khám xét tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một số dụng cụ dùng để sử dụng chất ma túy.
Kiểm tra xung quanh hai căn phòng trên thì phát hiện có nhiều loa âm thanh phát ánh sáng và tường được cách âm phục vụ cho việc bay lắc của nhóm đối tượng.
Qua test nhanh, các đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Thanh Thế, trú tại xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 18 tháng 1, Thế đột nhập vào một nhà dân lấy được một iPad, 4 điện thoại di động, 3 triệu 600 ngàn đồng, 3 túi sách rồi tẩu thoát.
Qua điều tra, công an huyện Châu Thành bắt được Thế sau 3 ngày và thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Theo kết quả giám định, số tài sản mà đối tượng thế trộm có giá trị trên 50 triệu đồng.
Đối tượng trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố về hành vi đánh bạc.
Trước đó, bất ngờ đột kích vào một căn nhà tại khu phố 1 thị trấn Trảng Bom, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 10 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gồm hơn 25 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, một bộ bài tay, 7 điện thoại di động và hai xe máy.
Để chủ động hơn trong công tác kiểm định xe cơ giới đường bộ cho cả đơn vị đăng kiểm lẫn người dân, mới đây Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã phát triển và đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào hỗ trợ đăng kiểm.
Với tên gọi là TTDK, ứng dụng này có thể giúp tránh được tình trạng ùn ứ kéo dài tại các khu vực đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Không khỏi lo ngại khi chỉ một tháng trước, nhiều trung tâm đăng kiểm ở tp hcm có tình trạng người dân xếp hàng dài, mất nhiều thời gian mới có thể hoàn tất đăng kiểm xe.
Thì giờ đây qua tìm hiểu, anh Nguyễn Tiến Thịnh đã biết và cài đặt ứng dụng TTDK về điện thoại của mình. Từ ứng dụng này, anh Thịnh đã chủ động được thời gian và kế hoạch đưa xe của mình đi đăng kiểm.
Sau khi đặt lịch theo giờ, mong muốn thành công, khi tới trung tâm đăng kiểm xe của anh Thịnh được nhân viên cấp giấy nhận biết riêng và được ưu tiên theo lịch hẹn.
Cài đặt đăng ký thì cũng dễ dàng trong các thao tác của mình, và sau đó thì mình khi mà mình tải ra thì cơ quan đăng kiểm sẽ gửi cho mình một cái mã để mình một cuộc hẹn.
Sau này mình chủ động hơn cho lần sau mình tới mình khỏi phải mất công mình đi tới mình phải xếp hàng rồi xin số thứ tự rồi này nọ.
Cứ mình tới đó mình vô mình quá trình nộp hồ sơ thì mình sẽ đưa cho nhân viên nhận hồ sơ.

Những ngày hoạt động trở lại gần đây, nhiều trung tâm đăng kiểm ở tp hcm đã không còn tình trạng xếp hàng dài chờ đợi như trước.
Thay vào đó, người dân đã phấn khởi hơn khi việc đưa xe đi đăng kiểm gặp thuận lợi, nhanh chóng.
Đối với đơn vị đăng kiểm cũng đã chủ động trong bố trí nhân lực, phương tiện nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân.
Hiện nay thì về phía đơn vị thì vẫn hoạt động hết công suất.
Nghĩa là nhân viên là sau Tết đó, vẫn là làm việc đầy đủ và cố gắng là giải quyết phương tiện nhanh nhất cho chủ phương tiện để khỏi phải chờ đợi.
Để không bị tái diễn tình trạng ùn ứ mệt mỏi vì chờ đợi kéo dài như thời điểm trước Tết Nguyên đán vừa qua.
Từ ngày 1 tháng 2, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã đưa app TTDK vào sử dụng.
Cài đặt trong điện thoại thông minh trên hai nền tảng iOS và Android.
Khi thao tác, người dân sẽ được cung cấp thông tin trung tâm đăng kiểm gần nhất.
Thông tin số lượng xe còn nhận trong ngày cũng như khung giờ trống để người dân chủ động.
Một điểm sáng khác của app này là thông tin số thứ tự công khai minh bạch.
Và tránh được những tiêu cực có thể xảy ra khi lấy số thứ tự trực tiếp. Cái hiệu quả.
hiện tại với mười ba trên mười bảy trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đang hoạt động
Nên đăng ký qua app để có thời gian cụ thể và chúng ta đỡ cái chuyện chờ đợi và đồng thời là.
Phải kiểm tra những cái tình trạng xe của mình có bị phạt nguội.

Hiệu quả, góp phần phục vụ tốt người dân và đơn vị đăng kiểm.